Dẫn thì ở đây thì bên chỗ Đảng ủy với chính quyền địa phương chúng tôi có đề nghị phải làm một đường dẫn lên cầu từ trước rồi.
Thế nhưng mà sau khi đến lúc thi công ấy, và thi công ngày nào và nghỉ ngày nào thì chúng tôi lại không nắm được.
Cái tổng mức đầu tư của cái cầu này chúng tôi chỉ nắm được là trên dưới 15 tỷ thôi.
Chứ còn cụ thể như nào thì ở đấy bản vẽ thiết kế của chúng tôi lại không có.
Nó cũng rất là bất cập.
Cho nên cũng gây ra những khó khăn bức xúc ở trong cái ban giám sát.
Công trình cầu Suối Cháo, xã Kim Tiến, huyện Kim Bôi, tỉnh Quảng Bình được khởi công xây dựng năm 2000.
Lúc đó do ban quản lý dự án, nguồn ngân sách huyện, phòng tài chính kế hoạch làm quản lý dự án.
Đến năm 2016 thì chuyển giao cho Ban Quản lý Dự án xây dựng huyện.
Thì thiết kế ban đầu chỉ có cầu và không có đường dẫn cầu.
Sau khi mà bàn giao cho ban quản lý dự án xây dựng huyện thì kiểm tra hồ sơ thiết kế.
Thấy rằng là cần phải bổ sung đường dẫn vào cầu với tổng mức đầu tư là 14 tỷ 990 triệu, và từ đó này thì kinh phí rất hạn chế. Năm 27, 28 thì công trình chưa làm được đường dẫn lên.
Là người kế nhiệm, ngay sau khi về nhận nhiệm vụ tại Ủy ban Nhân dân huyện Kim Bôi.
Phó Chủ tịch Đới Văn Tị đã tiếp nhận ý kiến người dân và chính quyền xã Kim Tiến.
Đồng thời chỉ đạo các đơn vị liên quan.
Nhanh chóng giải quyết những tồn đọng trong thiết kế và thi công tại cây cầu Xóm Cháo. Sang năm 2018 thì Ủy ban nhân dân huyện cũng đã sau khi cân đối các nguồn ngân sách thì cũng ưu tiên đấy, thì cũng đã bố trí cái nguồn kinh phí để mà thực hiện làm cái đường dẫn hai đầu cầu. Thì đến nay thì trước Tết Nguyên đán năm 2019 thì đã thông.
Kỹ thuật cầu đã đi lại được, tuy nhiên thì mới là cái phần đất đắp thôi. Thì đến nay thì tính đến tháng 6 năm 2019 thì như vậy là các hạng mục công trình của cái đường dẫn.
Thì đã thực hiện nốt cái hạng mục cuối cùng là đổ cái mặt bê tông đường dẫn lên cầu.
Khẩu này thì nó cũng có chậm nhưng mà đến nay thì chúng tôi có cái nỗ lực.
Và chúng tôi cam kết là sẽ thực hiện xong bàn giao đưa vào sử dụng.
Có thể thấy một công trình tuy không lớn.
Nhưng trong quy trình thực hiện, nếu chỉ một khâu, một đơn vị tham gia, trong đó thiếu năng lực.
Thiếu đi sự giám sát chặt chẽ thì sẽ dẫn đến sự đầu tư kém hiệu quả.
Lãng phí tiền của nhà nước, đẩy người dân vào hoàn cảnh khó khăn, chờ đợi trong nguy hiểm.
Qua cái việc thực hiện cái cầu này thì chúng tôi cũng rút ra cái bài học như này thôi.
Tức là đối với huyện nghèo thì kinh phí khó khăn.
Thì có thể là sẽ phải lựa chọn theo cái phương án khác.
Ví dụ như là cũng có thể không làm cầu thì là tiếp tục.
Làm ngầm thì cái kinh phí nó sẽ ít đi.
Đấy, thì và đồng thời cái thời gian thì thi công nó sẽ rút ngắn lại.
Và có thể đưa vào sử dụng ngay trong năm.
Đây là một cái công trình mà chúng tôi nhận lại, cho nên là thấy rằng là.
Ngay từ bước khảo sát thiết kế ban đầu ấy là công trình phải đảm bảo nó hoàn thiện.
Làm đâu hoàn thiện ở đó.
Chứ còn nếu như ta làm nền mà không làm mặt thì sau một thời gian mưa lũ nó sẽ hỏng.
Hoặc cầu hoặc ngầm thì cũng phải làm hoàn thiện cả thân cầu, thân ngầm và đường dẫn.
Như vậy sẽ phát huy hiệu quả công trình.
Chúng tôi chỉ mong là sau này có những công trình khác ở trên địa bàn.
Không phải là nói ở riêng xã Kim Tiến mà các xã khác cũng đều như vậy cả.
Thì cũng thống nhất lại với ban giám sát cộng đồng.
Hai nữa nhất là cái bản vẽ thiết kế cũng phải đưa cho bên ban giám sát cộng đồng một bản vẽ.
Với lại cũng có những cái lớp tập huấn để nâng cao cái trình độ.
Chuyên môn cho bên ban giám sát cộng đồng để làm sao mà giám sát nó tốt hơn các cái công trình trên địa bàn.
Những ngày này, đường dẫn lên cầu Xóm Cháo sau nhiều năm chờ đợi đang được khẩn trương thi công.
Lãnh đạo huyện Kim Bôi cũng như ban quản lý dự án đã đưa ra cam kết.
Trong tháng 7 sẽ hoàn thành hạng mục cuối cùng để người dân thuận tiện trong lưu thông.
Dân bọn chúng tôi thì chỉ cần nhà nước mà làm công trình cầu này.
Thì chỉ đợi là làm cho nó bảo đảm.
Cho dân đi lại cho nó thuận tiện, cho nó dễ đi hơn.
Bây giờ thì bà con bây giờ trong này thì có cái cây cầu mới thì bà.
Rất là vui. Bà con đã phải chờ đợi niềm vui này bao nhiêu lâu nay rồi ạ? Phải 4.
Năm rồi.
Từ câu chuyện lỗi nhịp ở dự án xây dựng cầu Xóm Cháo cho thấy.
Việc cần phải tăng cường công tác quản lý, đào tạo năng lực giám sát cho cán bộ cấp thôn, xã.
Đây không chỉ là mong mỏi của Đảng bộ, chính quyền xã Kim Tiến.
Mà cũng là yêu cầu cấp thiết chung.
Tất cả những địa phương đang và sẽ có những công trình đầu tư công trong thời gian tới.
Để các dự án được thi công bảo đảm đúng tiến độ, chất lượng theo thiết kế đề ra.
Đồng thời, về phía chính quyền cấp huyện, khi triển khai các dự án đầu tư.
Cần phải chọn đúng nhà thầu có đủ năng lực thẩm định, thiết kế.
Thông qua sự công khai, minh bạch trong đấu thầu.